Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, Hội nghị lần thứ 7 Ban chấp hành Trung ương khóa 12 vừa khai mạc vào sáng nay.
Đã thu hút sự quan tâm đặc biệt của cán bộ, đảng viên và nhân dân cả nước.
Bởi hội nghị lần này đề cập đến vấn đề đang được cả xã hội quan tâm, đó là cán bộ.
Việc Trung ương tập trung bàn bạc thảo luận cho ý kiến về việc xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.
Đã tạo sự kỳ vọng rất lớn là tại kỳ họp này sẽ có những quyết sách đủ sức tạo dựng.
Nên một đội ngũ cán bộ thật sự vì nước vì dân.
Sau đây là những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về vấn đề này.
Chia sẻ với phóng viên truyền hình nhân dân, giáo sư tiến sĩ Trần Văn Bính.
Nguyên Viện trưởng Viện Văn hóa và Phát triển, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh cho rằng.
Đảng ta đang nỗ lực hết sức mình để xây dựng một đảng cầm quyền trong sạch, vững mạnh.
Đáp ứng sự kỳ vọng của nhân dân.
Nhưng từ đó cũng bộc lộ một vấn đề rất đáng lo ngại.
Đó là nhiều cán bộ bị xử lý kỷ luật trong thời gian qua thuộc đội ngũ những cán bộ cấp chiến lược.
Những sai phạm do các cán bộ trong đội ngũ này gây ra để lại hậu quả rất to lớn.
Cản trở, làm chậm sự phát triển của đất nước, làm suy giảm lòng tin của người dân đối với Đảng và chế độ. Một số cán bộ cấp ủy cao.
Mà bị kỷ luật vừa rồi thì nó cũng là tâm tư của quần chúng đấy. Một mặt quần chúng rất hoan nghênh điều đó, nhưng một mặt quần chúng cũng nghĩ rằng.
Đại hội vừa ra vừa qua đã bầu những đồng chí đó lên.
Vậy thì trong công tác nhân sự cho đại hội mình đã làm kỹ chưa?
Phải đặt vấn đề một cách nghiêm túc như vậy. Tại sao lại để cái sai sót này diễn ra như vậy?
Mặc dầu quần chúng rất tán thành cái hình thức xử lý kịp thời đó của Bộ Chính trị, của Ban Bí thư.
Nội dung mà để lựa chọn cán bộ và xây dựng đội ngũ cán bộ.
Thì chúng ta đã có quá nhiều bài học trong các nhiệm kỳ, đặc biệt là nhiệm kỳ này.
Mới hết nửa nhiệm kỳ thôi mà chúng ta đã có rất nhiều cái bài học phải trả giá.
Chính cái đó là nguyên nhân sâu xa của nó, là vấn đề cốt lõi của nó chính là vấn đề con người.
Con người đây là tôi muốn nói là con người cán bộ, con người chịu trách nhiệm trước bộ, ban, ngành và địa phương.
Đã làm không đúng cái quy trình của Trung ương, đã làm không đúng nghị quyết của Đảng nên dẫn đến hệ quả phải trả giá.
Tôi nghĩ bài học này chắc chắn Trung ương 7 lần này cũng như các hội nghị trung ương tiếp theo.
Sẽ phải có những cái quyết sách và phải có chấn chỉnh một cách hết sức là nghiêm túc.
Sức mạnh của ta là sức mạnh của lòng dân, của cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Và Đảng cũng đang phát động không có vùng cấm.
Nên tất cả nhân dân cũng góp phần vào xây dựng đội ngũ cán bộ.
Từ cơ sở đến cán bộ chiến lược đều phải được sự giám sát của nhân dân, của Đảng, của Quốc hội và của các tổ chức đoàn thể.
Thì chúng ta mới thông qua thực tiễn bài học vừa qua, cũng theo quy trình, chúng ta sẽ phát hiện và tìm được con người.

Có tài, có tâm, đạo đức, phẩm chất tốt để phụng sự Tổ quốc, phụ nhân dân.
Và mới củng cố được cái niềm tin của nhân dân trong cái đội ngũ cán bộ.
Thực tiễn cho thấy, những mất mát to lớn về kinh tế và chính trị của đất nước trong thời gian qua.
Đều xuất phát từ sự yếu kém của đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược.
Vì thế, hơn lúc nào hết, cán bộ, đảng viên và nhân dân đang rất mong mỏi.
Có được đội ngũ cán bộ ở tất cả các cấp đủ đức, đủ tài để lãnh đạo, dẫn dắt cả nước.
Cả dân tộc đi lên, giành được những thành tựu to lớn, rực rỡ trong dựng xây đất nước.
Như đã từng đạt được những thắng lợi to lớn, rực rỡ trong các cuộc kháng chiến bảo vệ Tổ quốc.
Tiêu chí một người cán bộ nói chung, đặc biệt cán bộ chiến lược nói riêng thì có rất nhiều điều.
Quy lại là tầm nhìn và cái tâm của con người.
Cái tâm và tầm đều cực kỳ quan trọng.
Nhưng trước hết, hãy nhắc lại lời dạy của Nguyễn Du.
Chữ tâm kia mới bằng ba chữ tài.
Hiện nay trong tình hình phức tạp đang diễn ra.
Đảng đang tiến hành nghị quyết xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Vấn đề tập trung xây dựng cái tâm của người cộng sản.
Đó là điều đầu tiên, đó là lối sống tình nghĩa.
Lòng quý trọng nhân dân, thương yêu nhân dân, tình nghĩa đồng bào đồng chí.
Phải có được cái đó thì cái tầm nhìn của mình mới phát huy được.
Cái thách thức lớn nhất đó là cái yêu cầu nhiệm vụ chính trị trong giai đoạn cách mạng mới.
Một cái đội ngũ cán bộ ở tầm chiến lược thì phải có tư duy chiến lược.
Đặt cái lợi ích của dân tộc lên trên hết, trước hết.
Và cái lợi ích đó bằng ở cái quyết sách.
Phải có tầm nhìn, phải có một cái tư duy.
Và cũng như cái ý thức trách nhiệm trước vận mệnh của quốc gia, của dân tộc.
Cho nên tôi nghĩ đầu tiên về mặt đạo đức của một người lãnh đạo là số 1.
Và cái người lãnh đạo cấp cao đấy, đạo đức nó thể hiện chính ở cái sự tâm huyết.
Trong cái việc xây dựng và phát triển đất nước.
Vì lợi ích của nhân dân, của dân tộc.
Mà hy sinh đi cái lợi ích của mình.
Cho nên là rất nguy hiểm đối với chúng ta nếu để lọt vào trong Đảng.
Trong đội ngũ lãnh đạo cấp cao.
Những người mà chỉ quan tâm đến lợi ích cá nhân của mình.
Rồi thì quan tâm đến lợi ích nhóm.
Cho nên nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các cái quyết định.
Nó mang tính chất sinh mệnh chính trị cho toàn Đảng.
Cho cả đất nước trong thời kỳ mới.
Điều quan trọng nhất là Trung ương sắp tới nên tập trung vào là.
Chúng ta phải lựa chọn cán bộ.
Một cách thực sự.
Là dân chủ, khách quan và trung thực.
Để phát hiện được những cán bộ có đức, có tài.
Để mà phụng sự đất nước, phụ dân tộc.
Thì tôi nghĩ rằng cái bộ máy của trung ương.
Với lại các cái trí tuệ của cả một cái.
Ban Chấp hành Trung ương mà nhân dân tin yêu.
Thì chắc chắn với cái trách nhiệm của các đồng chí đó.
Trên cơ sở đã có nghị quyết, trên cơ sở đã có.
Quy chế và trên cơ sở đã trải nghiệm.
Và đã có bài học mà chúng ta đã phải trả giá vừa qua.
Thì các đồng chí sẽ tìm được một cái phương thức.
Lựa chọn một cách phù hợp cho cán bộ.
Trung ương, cán bộ cấp tỉnh.
Rồi cán bộ cơ sở.
Tin tưởng, kỳ vọng lớn lao là vậy.
Nhưng với những bất cập, hạn chế trong công tác cán bộ bộc lộ trong thời gian qua.
Thì việc xây dựng một đội ngũ cán bộ đủ phẩm chất, năng lực và uy tín.
Ngang tầm nhiệm vụ như mục tiêu đề ra vẫn là một thách thức không nhỏ.